Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành Nghị định số 114 quy định chi tiết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và các tổ chức khác.
Về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, Nghị định nêu rõ giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2000.
Đối với trường hợp doanh nghiệp có tổng doanh thu năm 2020 không quá 200 tỷ đồng.
Trường hợp doanh nghiệp mới thành lập, doanh nghiệp chuyển đổi loại hình doanh nghiệp, chuyển đổi hình thức sở hữu, hợp nhất, sáp nhập, chia, tách, giải thể, phá sản.
Trong kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020 hoạt động không đủ 12 tháng thì tổng doanh thu năm 2020 được xác định bằng tổng doanh thu thực tế.
Trong kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020 chia cho tổng số tháng doanh nghiệp thực tế hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Trong kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020 nhân với 12 tháng.